Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đưa bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty AIC cùng 15 đồng phạm ra xét xử vụ vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ninh.
Tuy nhiên hiện có 4 bị cáo bỏ trốn và bị truy nã bao gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Nguyễn Hồng Sơn.
Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC, Trương Thị Xuân Loan, trưởng ban quản lý dự án 3 công ty AIC.
Nguyễn Thị Tích, Tổng Giám đốc công ty Mofa.
Theo cáo trạng, dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh phê duyệt.
Vào năm 2009 với tổng vốn đầu tư là 238 tỷ đồng. Dự án gồm hai giai đoạn và chia thành 6 gói thầu.
Mua sắm trực tiếp, công ty AIC tham gia dự thầu và trúng toàn bộ 6 gói thầu.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn là người thành lập và điều hành hoạt động công ty AIC.
Để công ty AIC trúng thầu với vai trò chủ mưu, đứng đầu, chỉ đạo trực tiếp thực hiện nhiều hành vi vi phạm quy định đấu thầu.
Nhàn đã chỉ đạo các đối tượng khác để thông đồng về thông số kỹ thuật, cấu hình, đơn giá trang thiết bị y tế.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 50 tỷ đồng. Phiên tòa dự kiến diễn ra từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 10.
Vận chuyển khoáng sản trái phép trên sông Đồng Nai, Võ Thành Vinh và Trần Thanh Sơn quê ở tỉnh Tiền Giang.
Đã bị phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Đồng Nai lập hồ sơ xử lý.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát đường thủy phòng cảnh sát giao thông phát hiện phương tiện ghe gỗ.
Do hai người là Võ Thành Vĩnh và Trần Thanh Sơn điều khiển đang vận chuyển khoảng 30 mét khối cát trái phép.
Tại km 29 + 300 trên tuyến sông Đồng Nai thuộc địa bàn ấp Phước Hội, xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ phương tiện không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Số cát đang vận chuyển trên phương tiện, giấy tờ phương tiện.
Nên tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện về bến để tạm giữ và tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Chiều nay, Liên Bộ Công Thương Tài chính thực hiện điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ.
Theo đó, các mặt hàng xăng dầu đều đồng loạt tăng nhẹ.
Từ 15 giờ chiều nay, giá xăng E5 RON 92 tăng 458 đồng một lít.
Lên 22.365 đồng một lít, xăng RON 95 tăng thêm 469 đồng một lít lên 23.513 đồng một lít.
Tương tự các mặt hàng dầu cũng tăng giá, cụ thể như dầu hỏa là tăng 289 đồng một lít.
Lên 22.753 đồng một lít, dầu diesel tăng 79 đồng một lít lên 22.489 đồng một lít.
Và dầu ma rút tăng 375 đồng trên 1 kg lên.
16.610.
liên bộ công thương tài chính thực hiện điều chỉnh giá xăng e năm ron chín mươi năm
Sẽ tiếp tục không trích lập vào quỹ bình ổn giá và dừng chi sử dụng từ quỹ này.
Như vậy, từ đầu năm đến nay, giá nhiên liệu trong nước có 30 đợt điều chỉnh.
Trong đó có 17 lần tăng, 9 lần giảm và 4 kỳ giữ nguyên.
Một lượng lớn vé tàu Tết năm nay đã được bán sau 2 ngày chính thức được mở bán.
Hơn 20.000 vé tàu đã được thanh toán thành công chỉ trong ngày đầu tiên đường sắt mở bán vé tàu Tết.
Theo công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn.
Năm nay đơn vị mở bán vé Tết trước một tháng so với năm ngoái và cung ứng hơn 200.000 vé tàu trên tuyến Bắc Nam.
Điểm mới của việc bán vé tàu Tết năm nay tại ga Sài Gòn là chuẩn bị những phiếu thông tin mua bán vé tàu Tết.
Khách hàng sẽ tự điền thông tin trước khi đến quầy bán vé.
Việc này sẽ giúp tiết kiệm thời gian cũng như thuận tiện cho việc mua vé của người dân.
Theo công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn, ngoài mua vé tàu trực tiếp tại ga.
Hành khách còn có thể đặt mua vé qua các website, ứng dụng ví điện tử, ứng dụng bán vé tàu và qua.
Đài bán vé. Nếu lượng hành khách tăng so với dự kiến, đơn vị sẽ chạy thêm tàu và nối thêm toa để phục vụ hành khách.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, công tác chống khai thác IUU được tỉnh Quảng Ngãi huy động cả hệ thống chính trị.
Lực lượng công an và bộ đội biên phòng Quảng Ngãi đã thực hiện đồng bộ các giải pháp trọng tâm cấp bách.
Quản lý tàu thuyền và ngư dân hoạt động.
Khai thác hải sản, qua đó làm chuyển biến tích cực việc chấp hành pháp luật của ngư dân.
Các khuyến nghị của Ủy ban châu Âu đã được khắc phục một cách căn cơ.
Làm chủ con tàu chiều dài trên 15 mét, hành nghề lưới chuồn ở ngư trường Hoàng Sa và Trường Sa.
Ông Lê Bơn, chủ tàu cá QNG 97731 TS ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, chủ động mua sắm.
Trang bị đầy đủ các thiết bị hàng hải, máy thông tin liên lạc cho con tàu.
Của mình. Trước khi vươn khơi, ông bật thiết bị giám sát hành trình hoạt động và kiểm tra tín hiệu kết nối với cơ quan chức năng.
Quá trình khai thác hải sản trên biển, ông đánh bắt đúng ngành nghề đăng ký, không đi sai vùng, lấn tuyến, vượt ranh giới cho phép.
Đặc biệt mỗi lần thả lưới buông neo, ông ghi chép tỉ mỉ tọa độ, sản lượng khai thác cho từng mẻ lưới.
Từ cái ngày xuất cảng ra miết qua biển mà tới vô là không bao giờ tét một phút một giây nào. Trường hợp có hòa lệ nó có tét tiếng nửa tiếng là do điện đèn nó có sự cố.
Ví dụ cái muối dây nó mô ve hay là nó gì có tét tiếng nửa tiếng.
Còn qua ra mà test tầm cả mà hơi tiếng 3 tiếng thì chưa bao giờ có.
Lồm thì mình ra mình quánh điểm đồ là mình ghi.
Anh bỏ cây cà anh quánh là anh phải ghi.
Anh kế sang rồi độ đang bét, độ mấy bét, vị trí nào anh phải ghi hết cho nó chính xác.
Hiện nay hầu hết ngư dân trên địa bàn tỉnh hoạt động khai thác hải sản từ tuyến khơi.
cho đến tuyến lộng đều chấp hành nghiêm các quy định của luật thủy sản.
Và thực hiện đầy đủ các khuyến nghị của Ủy ban châu Âu về chống khai thác hải sản trái phép.
Không báo cáo và không theo quy định.
Bà con rất chủ động trong việc lắp đặt các thiết bị giám sát hành trình, đăng ký đăng kiểm phương tiện.
Nếu như mà nghề khai thác đây mà mình vi phạm cái vùng khai thác của IUU đưa ra thì đâu có được xuất khẩu.
Cho nên là người dân Phú Yên phải chấp hành cái đó mới được sản phẩm cá gù mới được xuất khẩu qua EU.
Với lại rút được cái thẻ vàng của Ủy ban châu Âu đưa ra, nghề cá mình mới phát triển lên chứ.
Để có được những kết quả trên, Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi, Công an Quảng Ngãi đã triển khai đồng bộ.
Quyết liệt các biện pháp chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định của Trung ương.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Các trạm kiểm soát biên phòng trên địa bàn kết hợp chặt chẽ giữa công tác kiểm tra, kiểm soát tàu cá.
Với công tác tuyên truyền, phổ biến quy định của cơ quan chức năng trước lúc ngư dân vươn khơi.
Đối với các đơn vị thu mua thì đơn vị cũng đã tiến hành là cho cam kết là không mua bán, trao đổi hàng hóa.
Với các tàu cá mà hết hạn đăng ký đăng điểm, các tàu cá mà vi phạm khai thác IUU.
Không bảo đảm các quy định khi khai thác hải sản.

Bến cá cũng đã tiến hành là cam kết.
Và quy định chấp hành các quy định khi mua bán, trao đổi hàng hóa, đặc biệt là bảo đảm về cái an ninh chính trị.
Quảng Ngãi có gần 4.300 tàu cá, chiều dài từ 6 mét trở lên.
Ngư dân hoạt động khắp các ngư trường trong nước.
Một số tàu nhiều năm không về địa phương nên khó khăn trong công tác tuyên truyền nhắc nhở chủ tàu.
Thuyền trưởng chấp hành pháp luật khai thác thủy hải sản.
Song bằng quyết tâm chính trị, Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi đã nỗ lực quản lý, kiểm soát phương tiện.
Và vận động ngư dân tuân thủ pháp luật, chung tay cùng ngư dân cả nước gỡ thẻ vàng IUU.
Một ổ nhóm chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng theo hình thức bán các bùa ngải và các đồ vật tâm linh.
Do Lê Tấn Đạt sinh năm 1996 ở thị trấn Lương Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình cầm đầu.
Đã bị công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa phối hợp với công an thành phố Thanh Hóa và công an huyện Gia Lâm, Hà Nội bắt giữ.
Bước đầu cơ quan công an xác định Lê Tấn Đạt đã mua 20 bộ máy tính cũ, 20 điện thoại di động thông minh mang về Hà Nội và Thanh Hóa.
Thuê hai địa điểm tại thành phố Thanh Hóa và Hà Nội làm địa điểm, rồi tuyển dụng gần 20 đối tượng là sinh viên, học sinh.
Có kiến thức tin học, có kỹ năng giao tiếp và giao cho mỗi người một bộ máy tính để bàn.
Một điện thoại di động có cài sẵn các nội dung dữ liệu trên tài khoản Facebook, Zalo để tổ chức hoạt động lừa đảo trên không gian mạng.
Các đối tượng đã lập ra các trang fanpage Xe Duyên 1, Xe Duyên 2, xem tình duyên miễn phí trên mạng xã hội Facebook và chạy quảng cáo.
Khi có khách trúng bẫy, các đối tượng lên mạng tìm kiếm thông tin cơ bản về phong thủy hợp với tuổi của khách cung cấp.
Rồi giả vờ tư vấn, đề nghị khách mua các đồ vật tâm linh như bùa ngải để giải hạn hoặc vật phẩm mang lại may mắn.
Như đồng tiền su, vòng gỗ hoàng đàn, vòng tỳ hưu, nhẫn với giá giao động từ 200.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Với thủ đoạn trên, chỉ tính từ cuối tháng 9 năm nay cho đến khi bị bắt, Lê Tấn Đạt đã chỉ đạo các nhân viên của mình.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tiền của hàng nghìn nạn nhân trên cả nước với số tiền khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Hiện công an huyện Như Xuân đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, xác định các bị hại cùng các đối tượng khác có liên quan để xử lý theo quy định.
Vào chiều ngày 23 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng và các đơn vị liên quan đã bắt giữ được hai đối tượng gây ra vụ án giết người.
Tại quán karaoke.
Trên địa bàn phường Kênh Dương, quận Lê Trân.
Trước đó vào dạng sáng ngày 21 tháng 10, do mâu thuẫn lúc thanh toán tiền hát karaoke giữa hai đối tượng Trần Viết Trung 35 tuổi và Lê Văn Khánh 33 tuổi.
Là quản lý của quán và nhóm thanh niên đến hát. Đối tượng Khánh và Trung đã dùng dao đuổi đánh nhóm thanh niên trên, đâm tử vong một người và trọng thương hai người.
Ngay sau khi gây án, các đối tượng đã bắt xe taxi đến thành phố Hải Dương, sau đó tiếp tục bắt xe khách vào các tỉnh phía Nam trốn chạy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Hải Phòng đã triển khai lực lượng phối hợp cùng Công an tỉnh Đắk Lắk tiến hành bắt giữ các đối tượng khi các đối tượng di chuyển đến địa bàn huyện Ea Leo.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang tiếp tục điều tra và củng cố hồ sơ, sớm đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hai đối tượng Nguyễn Minh Chiến sinh năm 2001, trú thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương và Trần Hữu Tiến sinh năm 2001, quê tỉnh Bình Phước để điều tra về hành vi giữ người trái pháp luật.
Theo điều tra, khoảng 2 giờ ngày 20 tháng 10, Chiến và Tiến rủ thêm hai người bạn đi đến một quán cà phê trên địa bàn phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, tìm gặp một người để đòi nợ số tiền khoảng 6 triệu đồng.
Khi thấy người vay nợ, các đối tượng xông vào đánh và yêu cầu người vay nợ phải điện thoại cho gia đình mang tiền đến trả.
Vì người nhà không đến, Chiến tiếp tục đánh và ép nạn nhân phải viết giấy vay nợ 16 triệu đồng, sau đó đưa nạn nhân về phòng trọ của Chiến tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương nhốt lại.
Nhận tin báo của gia đình nạn nhân, công an thành phố Thủ Dầu Một đã tiến hành kiểm tra hành chính và mời làm việc những người liên quan.
Qua làm việc, Chiến và Tiến đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Thưa quý vị.
Trưa nay ngày 23 tháng 10, Sở Y tế Quảng Nam cho biết cơ quan này vừa nhận được báo cáo của một bệnh viện liên quan đến ca bệnh Whitmore đã tử vong.
Đó là bệnh nhân nữ sinh năm 1976, trú tại xã Quế Phủ, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam, được vào cấp cứu vào trưa ngày 11 tháng 10 trong tình trạng sốt cao, khó thở, mệt mỏi, thở gắng sức.
Đến chiều cùng ngày, bệnh nhân đã tử vong.
Ngày 14 tháng 10, kết quả xét nghiệm cho thấy bệnh nhân nhiễm Burkholderia pseudomallei. Đây là loại vi khuẩn gây ra bệnh Whitmore.
Là một bệnh lý nhiễm trùng ở người và động vật.
Khi mắc bệnh này, người bệnh sẽ bị hoại tử nhiều cơ quan, trong đó có da và làm suy yếu hệ miễn dịch nhanh chóng, lây qua vết thương lở loét nên còn được gọi là vi khuẩn ăn thịt người.
Với tỷ lệ tử vong lên đến 40 cho đến 60%, bệnh Whitmore được Bộ Y tế đưa vào danh sách các bệnh lý nguy hiểm hàng đầu.